Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến vụ sát hại hàng xóm rồi tự sát ở Thái Nguyên. Mới đây, về phía Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên đã nhanh chóng cho biết thông tin về tình trạng sức khỏe của người vợ bị hàng xóm bắn rồi tự sát ở Thái Nguyên. Vậy cụ thể sức khỏe của bà Đoàn như thế nào, đã thoát khỏi nguy kịch hay chưa? Mời quý vị cùng theo dõi. Nạn nhân đã được
Liên quan đến vụ việc này, về phía nạn nhân bị bắn trọng thương là bà Phạm Thị Đê.
Ông Nguyễn Công Hoàng, Giám đốc Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên cho biết.
Khi bệnh nhân được đưa vào cấp cứu, các bác sĩ thấy có một viên đạn bắn vào thái dương.
Xuyên qua hộp sọ và găm vào não. Các bác sĩ đã tiến hành mổ cấp cứu lấy viên đạn ra ngoài.
Ông Hoàng thông tin thêm, hiện bệnh nhân vẫn phải thở bằng máy sau khi mổ.
Phải chờ khi hết thuốc gây mê thì mới tiên lượng được tình trạng sức khỏe của bệnh nhân.
Liên quan đến vụ nổ súng tự sát sau khi dùng súng bắn hàng xóm tử vong ở Thái Nguyên.
Lãnh đạo Công an tỉnh Thái Nguyên cho biết chưa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vì hung thủ trong vụ án đã tử vong. Tuy nhiên, cơ quan công an vẫn đang tiến hành điều tra làm rõ.
Nguyên nhân vụ việc, xem có người liên quan đến vụ án hay không để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nổ súng bắn hàng xóm rồi tự sát ở Thái Nguyên, lời kể của nhân chứng.
Trước sự việc này, một trong những người là hàng xóm của cả nạn nhân lẫn nghi phạm.
Đã dũng cảm lên tiếng kể rõ ràng, rành mạch về sự việc cho báo chí và cung cấp mọi thông tin cho phía công an.
Theo một số người dân tại xóm Tân Tiến, nguyên nhân xảy ra vụ việc có thể là do liên quan đến mâu thuẫn tiền bạc.
Giữa đối tượng Lê Văn Hữu và anh Lê Văn Vinh, con trai của ông Lê Văn Tới, bà Phạm Thị Đoàn.
Còn ông Tới và bà Đoàn không hề liên quan đến mâu thuẫn tiền bạc trên.
Theo ông Vũ Công Bình, thông gia với vợ chồng ông Tới bà Đoàn, vào khoảng thời gian trước Tết Nguyên đán.
Giữa gia đình ông Tới, bà Đoàn và gia đình Lê Văn Hữu có xảy ra xô xát.
Nguyên nhân được cho là do anh Lê Văn Vinh có khúc mắc trong chuyện tiền bạc với Lê Văn Hữu.
Do đó đối tượng Lê Văn Hữu đã nhiều lần chửi bới, gây sự với gia đình ông Tới.
Gần đây nhất, đối tượng đã cùng em trai vác dao sang nhà anh Lê Văn Vinh để đe dọa.
Sau đó, do hàng xóm cùng gia đình ông Tới đến can ngăn và mời chính quyền địa phương vào cuộc giải quyết mâu thuẫn.
Nên sự việc kết thúc.
Cũng theo ông Bình, trước ngày xảy ra vụ việc.
Đối tượng Lê Văn Hữu không có biểu hiện gì bất thường.
Ông Vũ Công Bình thông gia với vợ chồng ông Tới bà Đoàn là nhân chứng có mặt tại hiện trường khi xảy ra sự việc.
Theo ông Bình, sáng ngày 15 tháng 2, khi ông cùng một số người trong gia đình đang xây tường rào.
Tại gia đình anh Lê Văn Vinh, con rể của ông Bình, bất ngờ có tiếng súng nổ.
Ngay sau đó ông Lê Văn Tới ngã gục tại chỗ.
Tiếp đó bà Phạm Thị Đoàn chạy tới chỗ chồng nằm thì cũng bị bắn khiến bà Đoàn ngã gục.
Trước sự việc bất ngờ xảy ra.
Ông Bình và những người có mặt tại hiện trường đã vô cùng hoảng loạn.
Tuy nhiên, ông vẫn kịp hô lên anh Lê Văn Vinh cùng mọi người trong gia đình chạy vào bên trong.
Tránh bị đạn bay vào người.
Khi nghe thấy thông tin đối tượng Lê Văn Hữu tự sát.
Ông Bình đã chạy sang nhà đối tượng để xác minh kẻ này đã tử vong hay chưa.
Sau đó ông mới chạy về phía gia đình con rể và hô hoán mọi người đưa vợ chồng ông Tới bà Đoàn đi cấp cứu.
Sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng chức năng đã tìm thấy và thu giữ hai khẩu súng tại gia đình Lê Văn Hữu.
Có một khẩu CKC và một khẩu súng tự chế cùng một số viên đạn kèm theo.
Về nguyên nhân vụ việc, hiện lực lượng chức năng vẫn đang điều tra và chưa có kết luận chính thức.
Tuy nhiên, theo thông tin ban đầu được các nhân chứng cho biết.
Nguyên nhân vụ việc có thể do liên quan đến mâu thuẫn tiền bạc.
Hải Dương đâm chết hàng xóm chỉ vì cãi nhau chuyện đổ rác.
Chỉ vì nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn rất nhỏ như nợ nần.
Thậm chí mâu thuẫn trong việc đổ rác dẫn tới cãi vã.
Nguyễn Văn Vụ tại Ninh Giang, Hải Dương.
Lấy dao bầu đâm chết hàng xóm rồi đi xe máy ra sông vứt hung khí để phi tang.
Vụ việc này vừa xảy ra vào ngày 4 tháng 1 năm 2022 vừa qua tại Hải Dương.
Tối ngày 4 tháng 1, Công an tỉnh Hải Dương cho biết đơn vị đang làm rõ vụ án.
Người đàn ông dùng dao bầu đâm chết hàng xóm ở xã Hưng Long, huyện Ninh Giang.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 h ngày 3 tháng 1.
Nguyễn Văn Vụ, 46 tuổi và hàng xóm là ông NHV, 59 tuổi cãi nhau vì chuyện đổ rác.
Vụ vào bếp nhà mình lấy con dao bầu đâm vào ngực ông V.
Sau đó đi xe máy đến cầu Hiệp thuộc xã Hưng Long, ném con dao xuống sông Luộc rồi trở về.
Tên này bị công an huyện Ninh Giang bắt tại nhà.
Ông V được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên không qua khỏi.
Vụ án được bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương tiếp tục điều tra.
Theo tìm hiểu, Nguyễn Văn Vụ từng có tiền án liên quan đến chất cấm và trộm cắp tài sản.
Vụ năm cha con sát hại hai người.
Hàng xóm người cha là chủ mưu.
Trước đó đã từng xảy ra vụ việc sát hại hàng xóm tương tự.
Tuy thủ phạm không sử dụng súng, nhưng với hành vi táo tợn và kịch bản đầy thú tính.
Vụ năm cha con sát hại hai người hàng xóm xảy ra ở Hà Giang khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng.
Liên quan đến vụ án năm cha con sát hại hai người hàng xóm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng để điều tra đối với 5 đối tượng gồm Giang Trần Diêu, 51 tuổi.
Và bốn con trai Giàng Seo Sàng, 27 tuổi, Giàng Seo Chớ, 24 tuổi, Giàng Seo Phàng, 22 tuổi và Giàng Seo Phong, 17 tuổi.
Các đối tượng đều là người dân tộc Mông, cùng trú tại thị trấn Cốc Pài, huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang.
Cơ quan điều tra cũng xác định Giàng Trần Diêu là chủ mưu của vụ án.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận trước đó gia đình Giàng Trần Diêu có tranh chấp nương trồng ngô, lúa.
Với một hộ gia đình khác cùng thôn.
Ngày 21 tháng 10, Tòa án Nhân dân huyện Xín Mần đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án dân sự tranh chấp đất đai.
Ông Thào Chính Dí là bố ruột của nạn nhân Thào Xeo Xì đứng ra làm nhân chứng, xác nhận nương trồng ngô lúa.
Không thuộc quyền sử dụng của gia đình Giang Trần Diêu. Kể từ thời điểm đó, Giang Trần Diêu nuôi ý định trả thù nhân chứng.
Tối 28 tháng 10, Giang Trần Dư cùng hai con trai là Chớ và Phong đã đến nhà ông Dí để hỏi lý do tại sao lại ra tòa làm chứng.
Tại đây hai bên đã xảy ra mâu thuẫn đánh nhau, anh Sì có cắn vào ngón tay của Diêu gây thương tích, sau đó được mọi người can ngăn nên bố con Diêu bỏ về.
Sau vụ việc, Diêu luôn nuôi ý định trả thù. Tối 30 tháng 10, tại nhà của Diêu, năm bố con đã bàn bạc việc cùng nhau thực hiện hành vi sát hại ông Thảo Chính Dí và anh Thảo Xeo Sỉ.
Sau khi lên kế hoạch sát hại người, năm bố con ông Diêu đã đến nhà ông Dí cầm theo đèn pin và một đoạn dây thừng dài 5 mét.
Khi đến xác định được anh Sì đang nằm ngủ say.
Tại gác xép trên chuồng bò nhà ông Dí, các đối tượng đã dùng đoạn dây thừng mang theo ra tay siết cổ anh Sì rồi bê ra trước cửa nhà ông Dí với mục đích đưa nạn nhân vào trong nhà, treo cổ lên để tạo hiện trường giả.
Nhưng nhà ông Dí khóa cửa không mở được.
Nghĩ là ông Thào Xeo Sáng nhà sát cạnh là em trai ông Dí, biết chuyện sẽ đi tố cáo nên đối tượng Diêu đã nói không gặp được thằng Dí thì sát hại thằng Sáng vì chúng nó là anh em ruột.
Các đối tượng thống nhất sát hại ông Sáng.
Tại nhà ông Sáng thấy nạn nhân đang say rượu, ngồi ở ghế gỗ cạnh bàn uống nước, các đối tượng đã tắt điện trong nhà, dùng đoạn dây thừng mang theo thiết chặt cổ ông Sáng đến khi nạn nhân tử vong.
Sau đó các đối tượng treo cổ hai nạn nhân lên xà nhà rồi đi về.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia, đây là hành vi hết sức manh động với động cơ đê hèn, giết nhiều người, thủ đoạn xóa dấu vết, dựng hiện trường giả để đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Nên các đối tượng này sẽ phải đối mặt với nhiều tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự như vì động cơ đê hèn, giết từ hai người trở lên.
Mức hình phạt sẽ rất nghiêm khắc theo quy định tại khoản 1, điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015.
Hình phạt là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm tù, chung thân hoặc tử hình.
Trong vụ án này, điều đáng chú ý là cả năm đối tượng gây án đều là bố con, anh em trong một nhà.
Hành vi gây án rất tàn nhẫn, thể hiện sự coi thường pháp luật, dẫn đến hậu quả hai nạn nhân tử vong.
Chuyên gia pháp lý này cho rằng chưa có vụ án nào mà cả năm đối tượng giết người đều là bố con, anh em trong một nhà như vụ án này.
Và cũng chưa có vụ án nào mà người làm chứng trong vụ án dân sự mà lại bị sát hại tàn nhẫn như thế.
Bởi vậy, cơ quan điều tra sẽ làm rõ nguyên nhân, làm rõ hành vi, động cơ, mục đích và hậu quả để có kiến nghị xử lý phù hợp với quy định pháp luật.
Đây cũng là bài học cho những đối tượng coi thường pháp luật, coi nhẹ mạng sống của những người khác.
Đồng thời cũng là bài học kinh nghiệm cho cơ quan chức năng trong việc bảo vệ nhân chứng trong các vụ án dân sự, hình sự.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ hàng xóm nổ súng sát hại chủ nợ ở Thái Nguyên sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.